Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an thông tin trong ngày 3 tháng 9.
Toàn quốc đã xảy ra 20 vụ tai nạn giao thông khiến 13 người chết và 14 người bị thương.
So với cùng kỳ của năm trước đã tăng 7 vụ, 8 người chết và 4 người bị thương.
Lý giải nguyên nhân tình hình tai nạn giao thông gia tăng.
Cục Cảnh sát Giao thông cho biết so với thời điểm năm 2021.
Dịch covid mười chín có diễn biến phức tạp, toàn quốc đang thực hiện giãn cách xã hội.
Nên lượng xe lưu thông giảm, số vụ tai nạn giao thông cũng giảm.
Cũng trong ngày 3 tháng 9, cảnh sát giao thông công an các địa phương đã phát hiện.
sử lý chín chín trăm mười hai trường hợp vi phạm tạm giữ hai trăm sáu mươi hai ô tô ba tám trăm mười một mô tô hai mươi một phương tiện khác
Tô, 3.811 mô tô.